Ngày 22 tháng 1, đoàn công tác của Bộ Y tế đã tới thăm, tặng quà bệnh nhân và kiểm tra công tác trực.
Cũng như phòng chống dịch bệnh trong dịp Tết Nguyên đán tại một số bệnh viện thuộc tỉnh Hưng Yên.
Tại buổi làm việc với Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Hưng Yên và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hưng Yên.
Lãnh đạo Bộ Y tế yêu cầu các bệnh viện đôn đốc thực hiện kế hoạch trực chuyên môn và cấp cứu hợp lý.
Bảo đảm phục vụ người bệnh với điều kiện tốt nhất, kiểm tra giả soát các trang thiết bị.
Thuốc men, nhất là cơ số thuốc phục vụ cấp cứu trong những ngày Tết.
Thành lập đội trực cấp cứu lưu động sẵn sàng hỗ trợ tuyến dưới, bảo đảm an ninh trật tự trong bệnh viện.
Đặc biệt lưu ý đối với công tác phòng chống dịch bệnh.
Cần phải chuẩn bị kỹ lưỡng để tránh lây nhiễm chéo trong bệnh viện.
Bên cạnh đó, đối với những bệnh nhân phải ở lại bệnh viện điều trị trong dịp Tết.
Cần chú ý chăm lo động viên tinh thần cho bệnh nhân.